Công an huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đào Xuân Anh Doanh, tên thường gọi là Đào Xuân Anh.
Sinh năm 1990, trú tại thôn Phương Nam, xã Đông Hải, huyện Tiên Yên, về tội chống người thi hành công vụ.
Khoảng 16 giờ ngày 4 tháng 4, Đào Xuân Anh Doanh cùng một người đi xe máy trên đường, cả hai đều không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Khi nhận được yêu cầu đo thân nhiệt, khai báo y tế, hai đối tượng đã không chấp hành và có lời lẽ lăng mạ chửi bới, dùng mũ cối đánh vào các thành viên tổ công tác.
Đến sáng 5 tháng 4, nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật, Đào Xuân Anh Doanh đã viết đơn và đến công an huyện Tiên Yên để đầu thú.